Sau khi sử dụng ma túy, đối tượng đánh đập vợ trong phòng trọ.
Nghe tiếng la hét, chủ nhà trọ qua can ngăn thì bị đối tượng dùng dao tấn công khiến ba người bị thương.
Ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh Trà Vinh đã bàn giao đối tượng Tô Phát, 25 tuổi.
Trú tại phường 2 thành phố Trà Vinh và tang vật cho công an thành phố Trà Vinh để điều tra làm rõ xử lý theo quy định.
Vào khoảng 9 giờ ngày 4 tháng 2, lực lượng công an nhận được tin báo của người dân.
Tại nhà trọ Ngọc Báu, phường 1, thành phố Trà Vinh có đối tượng ngáo đá dùng dao đâm ba người bị thương.
Ngay lập tức tổ công tác có mặt tại hiện trường.
Khống chế bắt giữ đối tượng và tước hung khí, đồng thời đưa ba người bị thương đến bệnh viện cấp cứu.
Tại hiện trường cũng thu giữ thêm một con dao có dính máu, đối tượng được áp giải với cơ quan công an làm việc.
Qua xác minh, đối tượng sử dụng ma túy và đánh đập vợ trong phòng trọ.
Khi nghe tiếng la hét, chủ nhà trọ qua can ngăn thì bị đối tượng dùng dao tấn công khiến ba người bị thương.